Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ tiếp tục là những thông tin về ứng dụng tế bào gốc trong điều trị thoái hóa khớp gối.
Đây cũng là một trong những phương pháp điều trị được duy trì, thực hiện thường xuyên tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh với những kết quả tích cực, cho thấy tiến bộ khoa học trong việc kiểm soát và điều trị bệnh lý liên quan đến xương khớp.
Tiến sĩ có thể chia sẻ tế bào gốc dùng trong điều trị khớp gối đã đem lại hiệu quả như thế nào ạ?